Bắt giữ một vụ vận chuyển tân dược nhập lậu trên địa bàn của thành phố Hồng Ngự.
Với trị giá hàng trăm triệu đồng.
Khoảng giờ ngày 1 tháng 11, khi tuần tra kiểm soát trên địa bàn xã Tân Hội.
Thành phố Hồng Ngự, đội kiểm soát hải quan thuộc Cục Hải quan tỉnh Đồng Tháp.
Phối hợp công an xã Tân Hội và đồn biên phòng Bình Thạnh phát hiện một đối tượng.
Điều khiển xe mô tô chở nhiều túi ni lông màu đen nghi là hàng nhập lậu.
Phát hiện tổ kiểm soát, đối tượng đã bỏ chạy để lại xe và hàng hóa.
Qua kiểm tra bên trong 5 túi ni lông màu đen có chứa hơn 61 viên thuốc tân dược các loại.
Trị giá hàng trăm triệu đồng.